Công an huyện Yên Minh và huyện Quản Bạ, tỉnh Hà Giang đang vào cuộc điều tra nhóm phượt thủ gây gổ đánh nhau với tài xế xe tải.
Trước đó, trên mạng xã hội lan truyền clip ghi lại cảnh xô xát giữa nhóm phượt và tài xế xe tải.
Nhóm phượt thủ mặc áo mưa khoảng 20 người có mâu thuẫn với tài xế xe tải biển kiểm soát Hà Nội.
Lúc này, nhóm thanh niên cầm mũ bảo hiểm lao lên ghế lái hành hung tài xế.
Lái xe đã bất ngờ nhấn ga đâm vào nhóm phượt khiến mọi người bỏ chạy.